Thưa quý vị, sáng ngày 1 tháng 8, Bộ Y tế cho biết hiện tại đã có tổng cộng 38.734 bệnh nhân nhiễm COVID-19 được công bố khỏi bệnh.
Và trong ngày hôm nay sẽ có 276.373 liều vaccine phòng COVID-19 được tiêm.
Tổng số liều vaccine đã được tiêm là đến nay là 6 triệu.
Bộ Y tế cũng cho biết tính từ 18 h ngày 31 tháng 7 đến 6 h ngày 1 tháng 8.
Việt Nam ghi nhận thêm 4.374 ca mắc mới COVID-19.
Với 2 ca nhập cảnh và 4.372 ca ghi nhận trong nước.
Cụ thể tại thành phố Hồ Chí Minh là 2027, Bình Dương 1415, Long An 318, Đồng Nai 262 và Hà Nội là 67.
Còn một số tỉnh thành khác.
Như vậy, tính đến nay thì Việt Nam có 150.060 ca mắc, trong đó có 2.241 ca nhập cảnh.
Và 147.819 ca mắc trong nước.
trước tình hình dịch bệnh covid mười chín
Mười chín ngày càng phức tạp, mới đây, thành phố Hồ Chí Minh đã được phân bổ 3 triệu liều vaccine phòng covid mười chín.
Đạt tỷ lệ phân bổ cao nhất cả nước.
Theo số liệu của Bộ Y tế thì đến nay thành phố đã tiêm được khoảng 1,5 triệu liều.
Thành phố Hồ Chí Minh đặt mục tiêu là sẽ tiêm phòng COVID-19 cho toàn bộ người dân trên 18 tuổi.
Sau hơn 10 ngày triển khai tiêm chủng, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được gần 60% liều vaccine được phân bổ cho đợt 5.
nếu như những đợt tiêm trước tp hcm có ưu tiên cho một năm triệu liều vaccine
Một số đối tượng nhất định thì sắp tới tất cả người dân đang định sinh sống tại Thành phố Hồ Chí Minh.
Đều được tiêm vaccine phòng covid mười chín không có giới hạn.
Trình tự tiêm sẽ do các địa phương tổ chức sao cho phù hợp với đặc thù riêng.
Bên cạnh đó, thành phố sẽ không giới hạn số lượng tiêm mỗi ngày.
Có thể tổ chức nhiều hơn 200 liều một ngày một điểm để đẩy nhanh tiến độ.
Trong lúc toàn tỉnh đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của Thủ tướng Chính phủ.
Để ngăn chặn lây lan của dịch bệnh COVID-19.
Thì 11 đối tượng ở xã Thạnh Đông Bê, huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Đã rủ nhau tụ tập tại một căn nhà để đánh bạc và sử dụng ma túy.
Bất ngờ bị công an xã bắt quả tang.
Vào trưa ngày 23 tháng 7 năm 2021, nhận được tin báo của người dân.
Công an xã Thạnh Đông Bê, huyện Tân Hiệp đã tiến hành bắt quả tang.
Đối tượng đang tụ tập đánh bạc ở ấp Thạnh Đông Thạnh.
Trong số 11 đối tượng trên, qua xét nghiệm nhanh.
Có 5 đối tượng dương tính với ma túy tổng hợp.
Theo đó, Phòng Tư pháp huyện Tân Hiệp, tỉnh Kiên Giang.
Phối hợp với chính quyền xã Thạnh Đông Bê tiến hành tống đạt.
Các quyết định xử phạt hành chính từ 10 đến 20 triệu đồng.
Đối với 11 đối tượng về hành vi không thực hiện quyết định.
Áp dụng biện pháp phòng chống dịch covid mười chín.
Công an huyện Tiên Du chủ trì phối hợp với công an huyện Thuận Thành.
Điều tra làm rõ, ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can.
Bắt tạm giam đối với hai đối tượng Hồ Duy Anh và Ngô Văn Khoa.
Đều ở xã Hoài Thượng, huyện Thuận Thành, tỉnh Bắc Ninh.
Về hành vi cướp tài sản.
Trước đó, ngày 27 tháng 7, Duy Anh nảy sinh ý định đi cướp xe máy.
Của người đi đường và rủ Khoa cùng thực hiện hành vi.
Duy Anh cầm theo một con dao nhọn điều khiển chiếc xe máy.
Nhãn hiệu Exciter không biển kiểm soát của mình đến đón Khoa.
Sau khi đi lòng vòng qua địa bàn các huyện Quế Võ, Yên Phong.
Và thị xã Tử Sơn. Đến khoảng 1 giờ ngày 28 tháng 7, tại đường.
Tỉnh lộ 287 thuộc địa phận huyện Tiên Du.
Hai đối tượng phát hiện thấy một nam thanh niên đi xe máy quay màu đen bạc.
Nên đã đến áp sát dùng dao khống chế, cướp xe máy và tháo chạy.
Ngay sau khi gây án, hai đối tượng đã bị công an huyện Tiên Du bắt giữ.
Công an phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang.
Vừa đề xuất ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 phường Núi Sam.
Ra quyết định xử phạt 2 triệu đồng đối với Trương Thanh Phong.
Tạm trú tại thành phố Châu Đốc.
Về hành vi ra đường không thật sự cần thiết.
Trong thời gian thực hiện giãn cách xã hội.
Vào sáng ngày 31 tháng 7, trong lúc thực hiện nhiệm vụ.
Tại chốt kiểm soát dịch covid 19 thuộc khóm Vĩnh Đông.
Phường Núi Sam, thành phố Châu Đốc.
Tổ công tác đã phát hiện Phong điều khiển xe máy đến chốt.
Nên đã ra hiệu lệnh dừng xe.
Tuy nhiên, đối tượng không chấp hành mà tăng ga bỏ chạy qua chốt.
Lực lượng công an phường đã truy đuổi khoảng 6 km thì bắt được Phong.
Qua kiểm tra, lực lượng công an thu giữ trên người Phong một bọc ni lông.
chứa tinh thể màu trắng, đối tượng khai nhận là ma túy đá.
Công an phường Núi Sam đang phối hợp cùng công an thành phố Châu Đốc.
Tiếp tục điều tra về hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy đối với Phong.
Thưa quý vị.
Còn với hành vi đăng tải thông tin video bịa đặt sai sự thật gây hoang mang trong nhân dân.
Ngày hôm qua, Võ Kim Liên, chú huyện Long Hồ đã bị phòng.

Chính trị nội bộ Công an tỉnh Vĩnh Long mời lên cơ quan làm việc.
Và ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Trước đó, tài khoản Facebook Tan Đát Cao do Võ Kim Liên sử dụng có đăng video clip.
Từ nước ngoài có nội dung tuyên truyền xuyên tạc về công tác phòng chống dịch ở Việt Nam.
Đăng bài viết về phương pháp chữa bệnh covid mười chín tại nhà mà chưa có căn cứ khoa học.
Hay xác nhận của cơ quan chuyên môn, gây hoang mang trong nhân dân.
Tại cơ quan công an, Liên đã thừa nhận về hành vi vi phạm của mình.
Công an tỉnh Vĩnh Long ra quyết định xử phạt vi phạm hành chính 7,5 triệu đồng.
Đồng thời buộc chủ tài khoản gỡ bỏ thông tin sai sự thật đã đăng trước đó lên mạng xã hội.
Trong bối cảnh cả nước gồng mình chống dịch, chung tay và san sẻ với những vùng có dịch.
Những lực lượng tuyến đầu với tinh thần đoàn kết để chiến thắng.
Thì cũng có không ít đối tượng như là Võ Kim Liên ở tỉnh Vĩnh Long.
Hành vi thì không chỉ dừng lại ở việc thông tin sai sự thật khiến nhân dân hoang mang.
mà thậm chí còn là lợi dụng
Là lợi dụng bối cảnh dịch bệnh để phục vụ mục đích cá nhân, trục lợi cho bản thân.
Thiết nghĩ đã đến lúc chúng ta cần có những chế tài xử lý mạnh tay hơn đối với những hành vi này.
Để dư luận không bị hoang mang, góp phần hiệu quả hơn trong công tác phòng chống dịch hiện nay. Vừa qua.
Đại biểu Trần Hoàng Ngân, đoàn Thành phố Hồ Chí Minh đã gửi lời cảm ơn chân thành.
Tới chính quyền các địa phương và nhân dân cả nước hỗ trợ thành phố Hồ Chí Minh trong tâm dịch.
mỗi cá nhân mỗi trung tâm mỗi trung tâm mỗi trung tâm
Mỗi địa phương đều kề vai sát cánh cùng với thành phố Hồ Chí Minh.
Sẻ chia những khó khăn, đồng lòng ứng phó dịch bệnh.
Cả nước chung tay cùng nhau vượt qua đại dịch và những người tuyến đầu đang hy sinh hạnh phúc bản thân.
Vì bình yên, an toàn cho mỗi gia đình trước nguy cơ dịch bệnh COVID-19.
Thành phố Hồ Chí Minh đang trải qua những ngày chống dịch Covid-19.
Nhiều căng thẳng, cam go và phức tạp.
Nhưng cũng từ trong gian khó đó, người dân thành phố chúng tôi cảm nhận sâu sắc.
Sự quan tâm, sẻ chia, ấm lòng, tình người, tình đồng chí, tình đồng bào.
Từ người dân, doanh nghiệp mọi miền đất nước.
Có lẽ hơn lúc nào hết và hơn ai hết, đội ngũ y bác sĩ, nhân viên trong ngành y tế, công an, quân đội.
Và những người tham gia vào tuyến đầu của công tác phòng chống dịch bệnh phức tạp này.
Là nguồn cảm hứng của tinh thần đoàn kết, của tình yêu thương, tiếp thêm sức mạnh và niềm tin.
Góp phần cùng cả hệ thống chính trị và cộng đồng quyết tâm đẩy lùi dịch Covid-19.
Ổn định cuộc sống, tiếp tục phát triển kinh tế xã hội của đất nước.
Thế nhưng, đã và đang có không ít những đối tượng lợi dụng tình hình dịch bệnh căng thẳng.
Để thực hiện các hành vi trục lợi, tung tin giả về tình hình dịch bệnh.
Giả mạo cơ quan chức năng, đánh lừa người dân vì mục đích động cơ cá nhân.
Mới đây nhất, vào ngày 29 tháng 7, Bộ Y tế đã chính thức cảnh báo trang thông tin.
https://www.minipon.vn đã mạo danh cổng thông tin điện tử của Bộ Y tế.
Tung tin xin được trợ cấp vaccine phòng chống dịch COVID-19 và kêu gọi người dân đăng ký tiêm phòng dịch.
Không chỉ có thế, đã và đang có nhiều hành vi trục lợi, vi phạm đáng lên án.
Trong bối cảnh toàn dân cả nước chung tay chống dịch hiện nay.
Sớm sơ kết đánh giá việc xét xử các trường hợp vi phạm liên quan đến công tác phòng chống dịch Covid 19.
Để đưa ra chế tài xử lý mạnh hơn, kịp thời hơn nhằm răn đe và nâng cao nhận thức của cộng đồng.
Xử lý nghiêm các trường hợp thông tin sai lệch gây hoang mang trong xã hội.
Bởi lẽ trong cuộc phòng chống dịch Covid-19 thì nhận thức của mỗi cá nhân là chìa khóa quan trọng.
Để ngăn chặn và kiểm soát tốt dịch bệnh.
Cùng với an sinh xã hội.
Cần phải chú trọng bảo đảm an ninh trật tự an toàn xã hội.
Đại dịch Covid-19 sẽ dẫn đến hệ lụy không nhỏ.
Tác động đến an ninh, trật tự an toàn xã hội.
Tình trạng mất việc làm, giảm thu nhập sẽ có nguy cơ.
Và sẽ là nguyên nhân để dẫn đến tội phạm vi phạm pháp luật gia tăng.
Do đó cần quan tâm để xử lý sớm vấn đề này.
Trong những giai đoạn trước khi có dịch.
Các hành vi vi phạm, trục lợi từ dịch bệnh đã được cơ quan chức năng xử lý nghiêm minh.
Và trong bối cảnh hiện nay.
Hơn lúc nào hết, mỗi người dân bên cạnh ý thức phòng dịch an toàn.
Theo khuyến cáo, cần tỉnh táo trước những thông tin giả mạo, không chính xác.
Góp phần ngăn chặn những hành vi trục lợi, vi phạm, đảm bảo an ninh trật tự trong mùa dịch.
Nhằm xác định được các nhóm người nhiễm SARS-CoV-2 có nguy cơ khác nhau.
Từ đó giúp xác định đúng nhu cầu điều trị, chăm sóc và hỗ trợ cho từng đối tượng.
Giúp nâng cao hiệu quả điều trị và góp phần giảm áp lực quá tải cho hệ thống y tế.
Vào ngày hôm qua, Bộ Y tế đã ban hành tiêu chí phân loại nguy cơ người nhiễm SARS-CoV-2.
Người nhiễm SARS-CoV-2 F được phân loại theo 4 mức độ nguy cơ gồm.
Mức nguy cơ thấp màu xanh.
Người nhiễm F tuổi từ 45 và không mắc bệnh lý nền.
Đã tiêm đủ hai liều vaccine phòng covid mười chín trước ngày xét nghiệm dương tính ít nhất 12 ngày.
Sức khỏe chưa có dấu hiệu bất thường, chỉ số oxy trong máu từ 97% trở lên.
Bệnh nhân thuộc nhóm này.
Đến cơ sở thuộc tầng 1 của tháp điều trị, các cơ sở cách ly người nhiễm F tập trung.
Cơ sở thu dung điều trị covid mười chín ban đầu hoặc chỉ định điều trị ngoại trú tại nơi cư trú.
Mức nguy cơ trung bình, màu vàng.
Người nhiễm F có độ tuổi từ 46 đến 64 và không mắc bất kỳ bệnh lý nền.
Sức khỏe có dấu hiệu bất thường như sốt từ 37 độ 5 trở lên, ho, đau họng, rát họng, đau ngực.
Chỉ số oxy trong máu từ 95% đến 96% hoặc dưới 45 tuổi.
Mắc một trong các bệnh lý nền.
Với các bệnh nhân trong nhóm này, cần chuyển vào cơ sở thuộc tầng 2 của tháp điều trị.
Các bệnh viện giã chiến thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Mức nguy cơ cao, màu da cam.
Người nhiễm F tuổi từ 65 trở lên và không mắc bệnh lý nền.
Phụ nữ có thai, trẻ em dưới 5 tuổi.
Chỉ số oxy trong máu từ 93% đến 90.
Bệnh nhân thuộc nhóm này cần nhập viện càng sớm càng tốt.
Chuyển đến bệnh viện thuộc tầng 3 của tháp điều trị.
các bệnh viện điều trị covid mười chín
19 nặng. Mức nguy cơ rất cao, màu đỏ.
Người nhiễm F tuổi từ 65 trở lên và mắc một trong các bệnh lý nền.
Người bệnh trong độ tuổi bất kỳ đang trong tình trạng cấp cứu.
Chỉ số oxy trong máu từ 92% trở xuống.
Người bệnh đang có tình trạng thở máy, đang có ống mở khí quản, liệt tứ chi, đang điều trị hóa xạ trị.
Bệnh nhân thuộc nhóm này cần có chỉ định nhập viện ngay đến bệnh viện thuộc tầng 3 của tháp điều trị.
Các bệnh viện điều trị COVID-19 nặng.
Xử trí tình trạng cấp cứu trước, trong.
Và sau khi vận chuyển đến bệnh viện.
Thưa quý vị, tính đến thời điểm này thì khoảng 6 triệu liều vaccine phòng COVID-19 đã được tiêm tại các tỉnh thành trên cả nước.
Và bắt đầu từ ngày 27 tháng 7, thủ đô Hà Nội triển khai tiêm phòng cho người dân tại các trung tâm y tế quận, huyện, thị xã, phường.
Với cả ba loại vaccine gồm AstraZeneca, Pfizer và Moderna.
Đây là chiến dịch tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 lớn nhất trong lịch sử.
Sẽ kéo dài hơn 9 tháng, là đến khoảng tháng 4 năm 2025.
Vậy tại những khu vực phong tỏa do có ca lây nhiễm trong cộng đồng, công tác tiêm chủng được thực hiện ra sao?
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại xã An Thượng, huyện Hoài Đức, thành phố Hà Nội.
Ngay tại cổng ra vào trạm y tế, luôn thường trực 4 đến 5 tình nguyện viên kiểm soát lượng người ra vào cũng như phân loại đối tượng đến tiêm chủng.
Giữ khoảng cách và khai báo y tế là việc bắt buộc mỗi người dân đến tiêm.
Mình thấy công tác đảm bảo an toàn trong quá trình tiêm chủng.
Thì rất là tốt.
Ngay từ cổng vào đã có các bạn tình nguyện viên rồi hướng dẫn.
Dịch bệnh đang rất nghĩa là diễn biến rất là phức tạp như này mà được tiêm phòng thì mình thấy rất là yên tâm.
Để tránh ùn ứ tại điểm tiêm chủng, trạm y tế đã phân chia đối tượng tiêm vaccine theo từng thôn, hẹn giờ riêng từng hộ dân.
Trạm y tế cũng chia thành hai khu riêng biệt, một khu dành cho các đối tượng F2, F3 và những người có nguy cơ cao.
Còn một khu riêng để tiêm và khám.
Cho những đối tượng người dân không thuộc diện phong tỏa.
Cái khu có dịch trước, khu có F0 trước, ưu tiên cho cái vùng có F0 trước. Tiêm thì mình sẽ tiêm những đối tượng là những cái khu vực không phong tỏa trước, sau đấy thì mình sẽ tiêm chỗ phong tỏa. Vừa chống dịch vừa triển khai tiêm chủng vaccine COVID-19, trong khi nhân viên y tế tại trạm chỉ có 8 người.
Do đó, giải pháp của trạm y tế là huy động thêm các tình nguyện viên tham gia chống dịch.
Phụ giúp những công việc ngoài chuyên môn. Ai cũng sợ.

Đến thời điểm này, xã An Thượng, huyện Hoài Đức đã hoàn thành đợt tiêm thứ nhất với 406 liều.
Và không để xảy ra bất cứ trường hợp phản ứng nặng nào.
Dự kiến, tổng số lượng người trong độ tuổi cần tiêm vaccine covid 19.
Từ 18 đến 65 tuổi của thành phố Hà Nội là trên 5,1 triệu người.
Các đối tượng được tiêm chia thành 10 nhóm theo thứ tự ưu tiên.
Để bảo đảm tính chính xác, minh bạch trong việc tiếp cận vaccine.
Một tin nhanh về an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Long Khánh.
Tỉnh Đồng Nai vừa ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và ra lệnh tạm giam 2 tháng.
Đối với đối tượng Vũ Nhật Tân, 38 tuổi, để điều tra về tội chống người thi hành công vụ.
Trong sáng 22 tháng 7, Tân điều khiển xe máy chở bạn lưu thông trên đường Lê A.
Theo hướng từ quốc lộ 1A đến xã Bình Lộc. Khi đến chốt kiểm soát dịch bệnh ở cầu Bình Lộc.
Khu phố Suối Chồn, phường Bảo Vinh, lực lượng kiểm soát yêu cầu dừng lại để kiểm tra và tiến hành.
Khai báo y tế theo quy định. Tuy nhiên, Tân đã tự ý rời khỏi khu vực khai báo y tế, lấy xe với ý định.
Tiếp tục di chuyển, đồng thời có thái độ thách thức chống đối và không chấp hành yêu cầu của.
Tổ công tác liên tục chửi bới lăng mạ lực lượng chức năng. Do đó tổ công tác đã khống chế.
Bắt giữ và đưa đối tượng về trụ sở công an xã Bình Lộc để làm việc. Qua test nhanh.
Tân dương tính với chất ma túy. Vụ việc sau đó đã được công an xã Bình Lộc lập hồ sơ bàn giao công an thành.
Phố Long Khánh để điều tra làm rõ theo thẩm quyền. Chiều tối ngày 31 tháng 7, Phó Thủ tướng Vũ Đức.
Đam thay mặt Thủ tướng ký công điện số 1063 về phòng chống dịch, trong đó có yêu cầu tiếp tục.
Áp dụng biện pháp giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 thêm 14 ngày đối với 19 tỉnh thành phía Nam.
Địa phương phía Nam đang thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16. Hiện tại, Phó Thủ tướng.
Vũ Đức Đam yêu cầu tiếp tục áp dụng biện pháp này thêm 14 ngày kể từ ngày kết thúc giãn.
Cách xã hội theo công văn số 969 ngày 17 tháng 7 của Thủ tướng. Những tỉnh sau một thời gian thực.
Hiện giãn cách xã hội nếu đã kiểm soát được dịch bệnh, Thủ tướng cho phép có thể nới lỏng giãn.
Khách theo từng khu vực trong nội bộ tỉnh. Nội dung quan trọng của công điện là kiểm soát nghiêm.
Ngặt và thực hiện ngay các biện pháp hỗ trợ cần thiết về đời sống y tế để người dân an tâm. Ai ở.
Đâu ở đấy, từ hôm nay ngày 1 tháng 8, tuyệt đối không để người dân di chuyển ra khỏi nơi cư trú.
Tới khi hết giãn cách, trừ những người được chính quyền cho phép. Đối với người dân đã rời khỏi.
Tỉnh xuất phát đến địa bàn tỉnh khác, lãnh đạo chính phủ yêu cầu các tỉnh liên quan phải tổ chức.
Đón đưa về địa phương đảm bảo an toàn, đồng thời tổ chức xét nghiệm vận chuyển bằng xe khách.
Có thể bố trí xe tải chở theo xe gắn máy của người dân nếu người dân di chuyển bằng xe gắn máy.
Thưa quý vị, lực lượng tuyến đầu đang chiến đấu để đẩy lùi sự lây lan của dịch bệnh. Tuy nhiên ở.
Những vùng dân cư không có ca nhiễm, những vùng xanh tại thành phố Hồ Chí Minh hàng ngày vẫn.
Đòi hỏi một cuộc chiến khác, thầm lặng nhưng vất vả không kém. Sự đoàn kết của dân cư và chính quyền.
Địa phương là vũ khí quan trọng nhất trong cuộc chiến giữ gìn những vùng xanh giữa tâm dịch.
Nhiều ngày qua, Ủy ban Nhân dân phường 9, quận Gò Vấp triển khai các chốt kiểm soát người dân ra vào.
Cửa ngõ của phường. Tại các khu phố, tổ dân phòng tự quản, bảo vệ vùng xanh cũng được thiết lập.
Để siết chặt việc đi lại của người dân, trừ các trường hợp thực sự cần thiết mới được ra ngoài.
Ban chỉ đạo về phòng chống dịch của phường 9 đã lên một cái kế hoạch thành lập các chốt để bảo vệ vùng.
Xanh trong chính khu phố. Thì hiện nay là các vận động hệ thống chính trị của chính khu phố cùng với người.
Dân thành lập đến nay được là 24 chốt.

Thị 16 của Thủ tướng Chính phủ cũng như là chỉ thị 12 của Thành ủy để đảm bảo chỉ ra đường khi thật sự là cần thiết.
Không chỉ đối với người dân, các trường hợp không có lý do chính đáng đều không giải quyết cho ra hoặc vào.
Kể cả các shipper đi giao nhận hàng.
Tất cả mọi hoạt động giao nhận hàng hóa đều thực hiện ngay tại chốt kiểm soát.
Các biện pháp phòng chống dịch tại đây cũng được thực hiện theo khuyến cáo 5K của Bộ Y tế, đảm bảo giữ khoảng cách và xịt khử khuẩn.
Người ra vào phải có đi chợ, phải có giấy, shipper đem vào phải không cho vào, chỉ có nhiều người cho ngoài lấy thôi.
Không cho lấy, không cho bao vô. Còn khử khuẩn là mình phải khử khuẩn liên tục.
Không cho vào, người ta cũng cự, người ta nói sao thông báo tao biết trước, tao shipper sao cho vô, tao có hàng sao cho vô kỳ vậy.
Mình cũng nhất nghĩa tại là vùng xanh không được vô trong thì người ra ngoài lấy hàng thôi.
Mình cũng là chấp hành theo nghị định thôi. Đó, bây giờ người ta đem ra thì mình nhận hàng đem đi.
Nói là tốt đẹp cho đôi bên, người ta cần người giao thì tôi cũng cần vì đồng tiền.
Thế là người ta đã hủy hàng, rồi người ta đặt xe khác.
Nói chung là mình cần cái rào cái này là để tốt chứ không phải là cái gì hết.
Tránh tình trạng dịch lây lan nhiều, tình trạng bây giờ nó quá trời rồi, không có kiểm soát hết được.
Những trường hợp đi ở ngoài vào mà không ở địa bàn thì mình giải thích cho người ta về.
Người ta không nên vào khu. Cái thứ nhất là người ta mang bệnh vào cho mình.
Cái thứ hai là người ta vào đây buôn bán trong này mất an ninh trật tự trong khu dân cư thì người ta rất vui vẻ ta về.
Sau 2 ngày thực hiện, đa số người dân trong khu vực đều đồng tình ủng hộ.
Nhưng cũng có người lấy phiếu đi chợ để qua chốt, nhưng khi kiểm tra thấy không đúng ngày trong phiếu, tổ trực chốt bắt quay đầu không cho ra.
Qua mấy ngày nay thì nhận thấy rằng là cái hiệu quả về cái mật độ di chuyển của người dân là trong địa bàn thật sự là giảm.
Chỉ ra đường khi thật sự gọi là cần thiết. Thì qua đó là cũng là giúp cho hạn chế về cái sự lây lan dịch là trên địa bàn của phường.
Khi người dân có nhu cầu ra vào thì cũng phải có lý do chính đáng, có thật sự cần thiết thì là lực lượng của chốt cũng là kiểm soát.
Và tạo điều kiện là không gây ảnh hưởng đến cái nhu cầu thật sự cần thiết của người dân.
Các chốt kiểm soát vùng xanh được kiểm soát nghiêm ngặt từ 6 giờ đến 18 giờ hàng ngày và thực hiện xuyên suốt trong thời gian thành phố thực hiện chỉ thị 16 của chính phủ và chỉ thị 12.
Trong ngày 31 tháng 7, ông Nguyễn Hồ Hải, Phó Bí thư Thành ủy Tp Hcm đã đến thăm tặng quà tại điểm giữ vững vùng xanh và nơi chăm lo tốt cho người trong khu vực phong tỏa trên địa bàn quận Tân Bình.
Phó Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Hồ Hải đánh giá cao những cách làm mới, quyết đoán, tạo ra hiệu quả lớn trong công tác phòng chống dịch.
Chính nhờ sự hiệu quả trong công tác quản lý, tuyên truyền nên những vùng xanh không có các ca dương tính Covid-19. Phó Bí thư Thành ủy yêu cầu cần phải tuyên truyền để lan tỏa cách làm những khu phố, phường, quận, huyện khác làm theo.
Mới đây trên mạng xã hội đã xuất hiện một đoạn video clip dài gần 10 giây ghi lại vụ va chạm giữa một chiếc xe máy và một chiếc xe ô tô.
Sau cú va chạm thì người phụ nữ đi xe máy đã bay qua nắp capo ô tô rồi rơi xuống đường, khiến nhiều người vô cùng lo lắng.
Cụ thể, một chiếc xe ô tô đang di chuyển qua ngã tư thì bất ngờ tông trúng một người phụ nữ đi xe máy.
Cú va chạm xảy ra khiến người phụ nữ bay qua nắp capo ô tô rồi văng xuống đường.
Hiện chưa rõ địa điểm cụ thể xảy ra sự việc, nhưng ngay sau khi được đăng tải, đoạn clip đã nhận về nhiều ý kiến bình luận trái chiều từ phía cộng đồng mạng.
Tuy nhiên, đa số ý kiến đều cho rằng khi di chuyển qua điểm giao nhau, cả hai phương tiện đều không chủ động quan sát và giảm tốc độ nên va chạm mới xảy ra.
Để tránh tình trạng người dân tự ý di chuyển bằng xe cá nhân không đảm bảo yêu cầu về kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Ủy ban nhân dân tp Hồ Chí Minh vừa có văn bản khẩn gửi Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố trực thuộc trung ương.
Về phối hợp tổ chức đưa người dân từ thành phố Hồ Chí Minh về các tỉnh thành trong thời gian thực hiện chỉ thị số 16.
Theo đó, các cơ quan tổ chức trực thuộc Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Hoặc hội đồng hương tại tp hcm là đầu mối tiếp nhận đăng ký theo yêu cầu.
Đối tượng phù hợp với kế hoạch của từng tỉnh, thành tổ chức xét nghiệm, thông báo số lượng người dân được vận chuyển, địa điểm, thời gian.
Người về quê phải được vận chuyển tập trung bằng phương tiện giao thông công cộng, hàng không, đường sắt, đường bộ, không di chuyển bằng phương tiện cá nhân.
Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm là cơ quan đầu mối của Tp Hcm, phối hợp với đại diện các địa phương để tổ chức.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân di chuyển về vị trí tập kết tại thành phố, sân bay Tân Sơn Nhất, ga đường sắt Hòa Hưng, bến xe.
Sở Y tế được giao tạo điều kiện ưu tiên xét nghiệm và trả kết quả cho các đối tượng thuộc nhóm này trong thời gian sớm nhất.
Khuyến cáo các trường hợp không được di chuyển.
Gần 17.000 người giao hàng hóa thiết yếu đã được Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp mã xác nhận được phép hoạt động.
Nhằm tạo điều kiện thuận lợi cho người dân mua sắm hàng hóa trong thời điểm thành phố thực hiện giãn cách phòng chống dịch bệnh.
Bên cạnh đó thì trong thời điểm này, việc giám sát người dân ra đường không có lý do chính đáng cũng sẽ được tăng cường hơn nữa.
Ghi nhận sau đây của phóng viên thời sự.
Anh Ngô Quang Đạt làm việc cho một công ty chuyển phát nhanh trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thời điểm Hà Nội thực hiện giãn cách theo chỉ thị 16.
Anh yên tâm đi giao hàng vì đã có mã cấp phép của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cung cấp.
Khi qua các chốt kiểm tra, chỉ cần xuất trình giấy phép bưu chính đã đảm bảo được lưu thông.
Em đi giao hàng thì có tin nhắn của Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cấp phép thì bọn em cũng phải an tâm hơn. Đi ra đường thì thực hiện đúng tiêu chí 16 của chính phủ và em đeo khẩu trang.
thay vào đó chỉ là những giấy xác nhận của cửa hàng
Đi giao hàng khi không hoặc chưa được Sở Giao thông Vận tải cấp phép, thay vào đó chỉ là những giấy xác nhận của cửa hàng.
Em không nắm được cái giấy đấy ạ.
Bên Ecomark có cho em cái giấy thông hành đi đường có chữ ký của cấp trên, của giám đốc.
Theo chỉ thị 17 của Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội.
Giãn cách xã hội, các loại xe công nghệ vận chuyển khách đều phải dừng hoạt động.
Chỉ có nhân viên giao hàng của các siêu thị, sàn thương mại điện tử và công ty bưu chính chuyển phát bưu phẩm.
Được cơ quan quản lý đăng ký, có mã QR code thì mới được phép hoạt động.
Tôi đã phối hợp với công an thành phố, Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và hai sở chuyên ngành về.
Về danh sách lái xe thì chúng tôi đều đăng tải trên trang web của Sở Giao thông Vận tải.
Và cũng như thông báo đến Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã và công an thành phố Hà Nội.
Để phối hợp giám sát cho công tác kiểm tra.
Trước nhu cầu thực tiễn thì đến tại thời điểm này, Sở Giao thông Vận tải chúng tôi đã phối hợp với Sở Công Thương.
Và Sở Thông tin Truyền thông đã xác nhận là 17.000 mã số.
Đối với các mã số này thì trải dài ở là.
30 quận huyện thị xã và chủ yếu.
Phục vụ cho công tác vận chuyển hàng thiết yếu và phục vụ cho công tác là bưu chuyển khách nhanh.
Theo đó, cơ quan chức năng sẽ giám sát và xử lý nghiêm các hành vi vi phạm.
Ngoài ra, đây cũng là hoạt động nhằm tăng cường việc kiểm soát và xử lý các trường hợp.
Cố tình ra đường không có lý do chính đáng.
Bởi phía trước là bao nhiêu điều phải lo lắng.
Nhiều người dân, chủ yếu là lao động nghèo, đã không thể chờ đến lúc địa phương vào đón.
Họ đã chọn cách rời thành phố Hồ Chí Minh cũng như các địa phương khác bằng phương tiện cá nhân.
Dù vậy thì trên hành trình có lúc cả nghìn km đó, họ không hề cô đơn.
Vâng, có thể là một chai nước, một hộp cơm của người đi đường.
Là sự đồng hành của các chiến sĩ cảnh sát giao thông và các tình nguyện viên.
Tham gia sửa xe tiếp nhiên liệu miễn phí để những người con xa quê trở về cảm thấy ấm lòng hơn.
Và những câu chuyện ý nghĩa này sẽ có trong phóng sự Sống đẹp ngay sau đây.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Anh Vũ Văn Công vào tỉnh Bình Dương mưu sinh đã được nhiều năm nay.
Dịch bệnh bùng phát nhiều nơi, gia đình không thể trụ được với nỗi lo cơm áo gạo tiền.
Anh đành mang theo con cái trở về quê.
Vượt qua hàng nghìn cây số trở về Thanh Hóa, khi qua địa phận các tỉnh.
Anh cũng như nhiều người khác trong đoàn đã nhận được nhiều tấm lòng giúp đỡ, san sẻ yêu thương.
Dân rồi công an cán bộ nhà nước ra mua chiếu chăn màn.
Rồi là giường xếp trước chúng em đủ để cho chúng em sinh hoạt cả mấy trăm người.
Rồi là đi mua cơm, cán bộ đi mua cơm rồi có những người người ta mang ra nước uống.
Rồi đồ ăn chúng em ăn không hết.
Từ bắt đầu từ đấy về đây thì các trạm nói chung là chúng em ăn không hết.
Xăng cộ chúng em không phải mất tiền.
Đấy là chúng em rất ấm lòng.
Trong quá trình tiếp đón, dẫn các đoàn xe máy từ các tỉnh phía Nam về quê tránh dịch.
Nhận thấy nhiều bà con gặp trở ngại khi phương tiện thủng lốp, hư hỏng do di chuyển đường dài.
Lực lượng cảnh sát giao thông Đà Nẵng đã kêu gọi các đội tình nguyện có khả năng.
Sửa chữa xe máy cùng tham gia hỗ trợ.
Với sự chung tay của nhiều tình nguyện viên trong nhóm SOS Đà Nẵng.
Câu lạc bộ tiên phong của trường Đại học Đông Á.
Bà con khi qua địa phận thành phố sẽ được sửa xe, tiếp nhiên liệu miễn phí.
Các cơ quan ban ngành, chính quyền, các nhà hảo tâm đã tạo ra các điểm dừng.
Để cho người dân được nghỉ ngơi.
Phục hồi sức khỏe, đồng thời tiếp ứng về lương thực, nước uống.
Và phối hợp với các tình nguyện viên để sửa chữa các phương tiện hư hỏng.
Để mà đảm bảo cái việc đi lại trên địa bàn thành phố Đà Nẵng.
Theo dõi ở trên mạng á, là mình thấy ở những cái có những cái hoàn cảnh mà họ đi về.
Mà có nhà ba bốn người mà có mấy em bé mình thấy rất là tội.
Mà nhiều lúc họ về đến đây là xe họ gặp sự cố là không thể đi di chuyển được.
Nên mình sẽ.
Giúp một phần nào đó để hỗ trợ cho bà con có chuyến đi tốt nhất.
Là khi qua Đà Nẵng là để người ta có cái nhìn tốt hơn.
Đẹp hơn về những tuổi trẻ ở Đà Nẵng, tuổi trẻ xung kích ở Đà Nẵng.
Trong quá trình hỗ trợ để đảm bảo an toàn phòng dịch.
Các tình nguyện viên luôn trang bị đầy đủ trang phục bảo hộ.
Giữ khoảng cách an toàn với người dân.
Các đội nhóm chia thành nhiều tổ, sẵn sàng có mặt kể cả ngày đêm hay rạng sáng.
Không ngại khó, ngại khổ.
Thì thấy bà con đi về cũng cố gắng ra hỗ trợ bà con đi về cho đến nơi đến chốn an toàn thôi.
Em là thanh niên thì nói chung là xung kích.
Thấy bà con cần giúp thì anh em sẵn sàng hỗ trợ và luôn luôn vui vẻ.
Thấy bà con được an toàn bình an về nhà là vui vẻ.
Có lẽ ai cũng dần thấm mệt khi chặng đường về đến quê nhà vẫn còn rất gian nan.
Nhưng họ luôn cảm thấy ấm lòng bởi trên hành trình ấy.
Họ không hề đơn độc và cảm thấy yêu mến hơn.
Hai tiếng đồng bào.